Bảy án tử hình và một án chung thân là bản án được Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên trong phiên tòa phúc thẩm xét xử các bị cáo trong vụ án vận chuyển 45 kg ma túy.
Trước đó trong phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp tuyên án tử hình đối với các bị cáo Lê Duy Linh, Trần Văn Thức, Nguyễn Văn Thiệt, Nguyễn Văn Thái, Nguyễn Trung Hiếu, Lê Văn Thành, Huỳnh Văn Lý.
Tù trung thân đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Trướng.
Theo cáo trạng, ngày 15 tháng 8 năm 2020, Nguyễn Văn Thái bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 45 kg chất ma túy tổng hợp.
Mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã bắt giữ thêm một số đối tượng khác có liên quan.